Tạm giam đối tượng để điều tra về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Theo kết quả điều tra, Phương lấy chồng Hàn Quốc, thường về Việt Nam tư vấn, nhận tiền của nhiều người có nhu cầu đi lao động thời vụ tại Hàn Quốc với mức lương 40 đến 50 triệu đồng.
Mỗi trường hợp Phương thu phí thấp nhất 35 triệu.
Tuy nhiên, sau khi nhận hồ sơ, Phương bày ra nhiều khoản phí khác, yêu cầu nạn nhân nộp thêm hàng chục triệu đồng để chiếm đoạt.
Bước đầu cơ quan công an làm việc với 111 trường hợp và những người này đã bị Phương chiếm đoạt hơn 10,5 tỷ đồng.
Trong đó có người chuyển cho đối tượng hơn 1,4 tỷ đồng.
Công an tỉnh Hậu Giang đề nghị ai là bị hại của Lê Thị Trúc Phương liên hệ phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hậu Giang.
Địa chỉ số 161 đường 3 tháng 2, phường 5, thành phố Vị Thanh, tỉnh Hậu Giang hoặc điều tra viên Trương Hoàng Nhân.
Phan Trương Hoàng Nhân, số điện thoại 0901 099 079 để được hướng dẫn giải quyết.
Tiếp tục với các thông tin khác, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Hà Tĩnh vừa phá thành công đường dây.
Lập khống hồ sơ bệnh án để trục lợi bảo hiểm, bắt giữ ba đối tượng.
Nhận thấy việc chi trả quyền lợi bảo hiểm cho các trường hợp bị gãy xương, vỡ hộp sọ diễn ra dễ dàng.
Phan Thị Phượng là đại lý bảo hiểm của công ty trách nhiệm hữu hạn Manulife Việt Nam đã câu kết với Lê Thị Diệu Trinh.
Cán bộ điều dưỡng của Bệnh viện Đa khoa huyện Hương Khê và Lê Khắc Hùng, trưởng khoa ngoại của Bệnh viện Hương Khê.
Lập khống hồ sơ bệnh án, mạo danh khách hàng.
Để yêu cầu công ty Manulife chi trả quyền lợi bảo hiểm.
Theo đó, các đối tượng đã lập khống 8 bộ hồ sơ bệnh án, thực hiện 17 yêu cầu chi trả quyền lợi bảo hiểm.
Trục lợi tổng số tiền chi trả lên đến gần 730 triệu đồng.
Hiện vụ việc đang được điều tra mở rộng.
Tiến hành kiểm tra một căn nhà trên địa bàn phường 16 quận Gò Vấp, công an quận Gò Vấp, tp hcm.
Đã phát hiện một lượng lớn các nguyên liệu, vật liệu sản xuất pháo nổ.
Số hàng hóa này là của hai thanh niên cùng chú tỉnh Tiền Giang.
Các đối tượng khai nhận nắm bắt được nhu cầu sử dụng pháo của người dân.
Hai đối tượng đã tìm mua các nguyên liệu trên mạng và giao bán lại cho khách để hưởng tranh lệch.
Cơ quan công an đã phát hiện tổng cộng gần 500 kg hóa chất thuộc danh mục tiền chất thuốc nổ.
Gần 100 mét dây cháy chậm, gần 900 kg vỏ nhựa, gần 1 tấn ống giấy hình trụ bằng cắt tông các loại.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát trên đường Ngô Thời Nhậm, phường 1, thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp.
Tổ công tác thuộc phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội.
Phối hợp phòng cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu môi trường.
Công an tỉnh tiến hành kiểm tra xe ô tô có biểu hiện nghi vấn.
Tiến hành kiểm tra xe ô tô biển số 65A 39592 do đối tượng Nguyễn Hoàng Vũ.
chú quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ điều khiển, phát hiện trên xe.
Chở 1.498 bao thuốc lá ngoại nhập lậu hiệu Z Hero.
Vũ khai nhận số thuốc lá trên lấy ở thành phố Hồng Ngự.
Đang trên đường vận chuyển về thành phố Cần Thơ để tiêu thụ.
Thì bị phát hiện bắt quả tang.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản vi phạm đối với Nguyễn Hoàng Vũ về hành vi vận chuyển hàng cấm.
Thưa quý vị và các bạn.
Mua nhà ở hình thành trong tương lai.
Giá có thể rẻ hơn nhiều so với những dự án đang hình thành và đã hình thành.
Tuy nhiên, cùng với đó tiềm ẩn khá nhiều những bất cập và thiếu tính an toàn.
Khách hàng gần như rơi vào thế bị động, cầm dao đắng lưỡi khi phải đối mặt với nhiều rủi ro.
Mà một trong số đó là các dự án bất động sản bị chủ đầu tư mang ra thế chấp.
Hoặc dự án chỉ có trên giấy.
Ghi nhận ngay sau đây của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Được quảng cáo và tô vẽ bằng những hình ảnh.
Những thước phim qua lời.
Người phụ nữ này đã mạnh tay xuống một số tiền lớn khi mua lô đất dự án hình thành trong tương lai.
Được gọi tên dự án khu đô thị mới Đại Kim Định Công mở rộng.
Thế nhưng đến nay vẫn chưa thấy dự án khởi công và đi vào hoạt động.
Gần đây hai vợ chồng tôi cũng có xem thông tin quảng cáo trên website.
Thì thấy sàn giao dịch bất động sản Triệu Tuấn có đang bán dự án Đại Kim Định Công mở rộng.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng công trình Hoàng Hà.
Sau đó thì hai vợ chồng tôi cũng có xuống sàn.
Triệu Tuấn để xem các cái pháp lý của dự án.
Thì thấy dự án đã có phê duyệt chủ trương.
Đã có mốc bàn giao mốc giới.
Đã có đầy đủ các có bản đồ quy hoạch 1/500.
Có tất cả các cái đầy đủ, đã có giấy chứng nhận đầu tư.
Nên hai vợ chồng tôi rất là yên tâm về tính pháp lý của dự án.
Nên sau đó thì đã đặt cọc tiền và đã thanh toán hết số tiền.
Theo như chủ đầu tư yêu cầu. Nhưng mà.
Thời gian sau thì xuống thì vẫn chưa thấy dự án triển khai.
Qua cái sự việc mà hai vợ chồng tôi bị lừa đảo.
Mua cái dự án Đại Kim Định Công mở rộng.
Của chủ đầu tư công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng công trình Hoàng Hà.
Thì tôi cũng muốn gửi đến những nhà đầu tư.
Cái lời cảnh báo rằng là hiện nay là rất là nhiều doanh nghiệp.
Cũng thường là đưa các thông tin gian dối, sai sự thật.
Để mà nhằm lấy lòng tin của các nhà đầu tư.
Và các nhà đầu tư cũng tin tưởng và đầu tư vào.
Sẽ mất rất là nhiều tiền cũng như là hai vợ chồng tôi.
Dự án này là như thế là đang bị lừa là số tiền là gần 13 tỷ.
Dự án ma, dự án không có thật hay bàn giao chậm tiến độ.
Vẫn là câu chuyện dài của hàng trăm, thậm chí hàng nghìn khách hàng tại thủ đô.
Việc chậm bàn giao nhà cho khách hàng theo tiến độ cam kết.
Có thể xuất phát từ nhiều nguyên nhân khác nhau.
Trong đó thiếu vốn và không huy động đủ vốn để thực hiện dự án là nguyên nhân chính.
Và cũng không ít dự án cũng chỉ có trên giấy.
Sau đó chủ đầu tư tự ý phân lô, bán đất nền.
Trong khi chưa hề được cấp phép xây dựng.
Tất cả đều được chào mời và bán với giá vô cùng ưu đãi.
Đây cũng chính là kẽ hở đánh vào tâm lý tham rẻ của người dân, dẫn đến tiền mất tật mang. Vâng, đúng là có tình trạng là giá nhà xuống nó gắn liền với những dự án bất động sản tương lai, đặc biệt là mua trong cái bối cảnh mà tâm lý hoặc là bị nói dối hoặc là cơn sốt nóng của.
Đám đông và sau đó thì bị lắng xuống và sau đó giá hạ có thể hạ tới 50%. Đây là một bài học đắt đỏ cho nhà đầu tư, chứng tỏ là.
Khi quyết định đầu tư là phải hết sức cẩn thận.
Đặc biệt là với những cái kích thích, những cái đòn bẩy tài chính.
Và những cái quảng cáo của những nhà môi giới hay là của chính cả chủ đầu tư.
Cái thứ hai nữa là cần hết sức tránh cái tâm lý đám đông.
Đặc biệt là cái chuyện mà nghe truyền tai, bởi vì đó rất dễ bị nhiễu.
Và thậm chí trở thành dư luận không phải là của thị trường.
Mà là dư luận do các cái người đầu cơ hay những cái nhà phân phối họ đưa ra.
Trong trường hợp mà đối tượng đã thực hiện trên nhiều đối tượng.
Nhiều nạn nhân mà con số có thể lên đến khoảng từ 500 triệu đồng trở lên.
Thì hoàn toàn có thể bị truy cứu trách nhiệm hình sự theo khoản 4 của điều 174.
Với khung hình phạt từ 12 đến 20 năm hoặc chung thân.
Và thực tế là hiện nay là các cơ quan chức năng cũng đã tiến hành là giải quyết.
Và xét xử rất nhiều vụ án lừa đảo với cái tình tiết tương tự như thế này.
Và trong trường hợp này thì người dân cũng sẽ cần phải lưu ý một số các cái điều.
Để tránh cái tình trạng lừa đảo này diễn ra.
Có thể thấy, việc mua nhà ở hình thành trong tương lai tiềm ẩn rất nhiều hệ lụy.
Vì đây cũng là kiểu mua nhà trên giấy.
hay còn gọi là mua nhà trên giấy
Non nên sản phẩm có thể không hình thành.
Các chuyên gia cũng cho rằng, trước hết để bảo vệ quyền lợi của mình.
Người dân cần tìm hiểu kỹ các điều khoản hợp đồng trước khi mua nhà.
Có thể mời luật sư để làm hợp đồng.
Còn đối với chế tài chậm bàn giao sản phẩm bất động sản của chủ đầu tư.
Được đánh giá là chưa đủ mạnh, cần phải siết chặt hơn nữa.
Chế tài trách nhiệm hình sự với những chủ đầu tư sử dụng tiền khách hàng sai mục đích.
Có như vậy mới làm trong sạch thị trường bất động sản trong thời gian tới.
Cục Hàng không Việt Nam cho biết các hãng hàng không vừa bổ sung 118 chuyến bay.
Từ tp hcm đến một số sân bay địa phương đang có tỷ lệ đặt chỗ cao.
Tương ứng gần 23 ghế.
Cụ thể, trong giai đoạn trước Tết âm lịch từ ngày mùng 1 đến ngày mùng 9 tháng 2.
Chặng bay từ tp hcm Buôn Ma Thuột giao động từ 79 đến 99.
Thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng đạt từ 86 đến 94.
Thành phố Hồ Chí Minh, Hải Phòng từ 81 đến 98.
Thành phố Huế, thành phố Hồ Chí Minh đến Huế từ 91 đến 95.
Thành phố Hồ Chí Minh đến Pleiku từ 88 đến 91%.
Các chặng bay từ tp hcm đến các địa phương khác như Tuy Hòa, Thanh Hóa, Quy Nhơn, Vinh.
Có tỷ lệ đặt vé từ 82 đến 99%.
Riêng đường bay tp hcm Hà Nội có tỷ lệ lấp đầy đang tăng dần.
Nhưng lượng vé vẫn còn nhiều.
Đối với giai đoạn sau Tết âm lịch.
Từ ngày 13 đến ngày 19 tháng 2, tức mùng 4 đến mùng 10 tháng Giêng.
Năm Giáp Thìn, các chặng bay từ các địa phương về tp hcm.
Đa phần đang có tỷ lệ đặt chỗ cao.
Như chặng bay Buôn Ma Thuột, Tp hcm giao động từ 82 đến 95.
Đà Nẵng, tp hcm từ 81 đến.
Hải Phòng, tp hcm từ 97 đến 99.
quy nhơn tp hcm từ tám mươi tám đến một trăm linh
88 đến 100%. Tăng gần 70% xuất khẩu rau quả.
Chính là điểm sáng nổi bật nhất trong các mặt hàng nông sản năm vừa qua.
Với kim ngạch đạt 5,69.
Tỷ đô la Mỹ. Nhiều loại trái cây đặc sản địa phương.
Lần đầu tiên được xuất sang các thị trường tiêu chuẩn cao.
Mới đây, trái bưởi Diễn vừa có lô hàng đầu tiên xuất khẩu đi Hoa Kỳ.
Một gốc bưởi diễn có khoảng gần 200 quả.
Nhưng chỉ khoảng 40 quả đạt tiêu chuẩn xuất khẩu.
Ngoài hơn 900 chỉ tiêu về bảo vệ thực vật phải đạt được.
Hình thức quả và đặc biệt là độ đường.
Cũng rất quan trọng, nếu không đạt thì đều phải loại ra.
Hiện đang là đợt thu hái cuối cùng của vụ bưởi diễn.
Dự kiến sẽ thu hoạch được khoảng gần 20 tấn bưởi đạt chất lượng.
Đủ đóng thành một container xuất khẩu đi Hoa Kỳ ngay trong dịp Tết năm nay.
Với mục tiêu để tất cả đoàn viên người lao động đều có Tết.
Tại thành phố Đà Nẵng.
Nhiều kế hoạch chăm lo Tết cho công nhân, người lao động sẽ được triển khai.
Chợ Tết Công đoàn diễn ra từ ngày 18 đến ngày.
22 tháng 1 là hoạt động khởi đầu.
Chợ Tết Công đoàn khai mạc tối ngày 18 tháng 1.
Hơn 70 gian hàng ưu đãi giảm giá, bình ổn giá.
Cung cấp các dịch vụ thiết yếu.
Thu hút hàng nghìn công nhân người lao động trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Không khí mua sắm Tết tấp nập.
Mang tất cả những cái chương trình khuyến mãi của hàng hóa.
Và giảm giá từ 30 đến.
50%. Và bên cạnh.
Đó có một số mặt hàng là.
Mua một tặng một.
Nên thành ra là có những cái chương trình như vậy.
Để mình mong muốn cho người công nhân lao động.
Có một cái buổi Tết thật ấm no hơn.
Giá cả chính sách rất ưu đãi, hấp dẫn nhất.
Từ trước đến giờ.
Và tận dụng được phiếu mua hàng của từ công đoàn.
Phát cho hỗ trợ nhân dịp ngày Tết.
Thì cũng rất là mong muốn.
Người dân mua được những sản phẩm mới.
Để về thay thế cho gia đình của mình.
Tại phiên khai mạc chợ Tết.
Lãnh đạo Liên đoàn Lao động thành phố Đà Nẵng.
Đã trao 50 suất quà.
Mỗi suất 500.000 đồng hỗ trợ cho đoàn viên.
Có hoàn cảnh khó khăn nhân dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn.
Đây là những phần quà nằm trong gói hỗ trợ.
Cho 19.900 đoàn viên.
Trị giá 9,950 tỷ đồng.
Trao tặng 30.000 phiếu mua hàng.
Tổng trị giá 3 tỷ đồng cho đoàn viên.
Người lao động mua sắm tại chợ Tết Công đoàn.
Rất tốt giúp đỡ những người hoàn cảnh khó khăn này.
Là họ có cái điều kiện họ đi chợ Tết.
Sắm sửa, nhất là có cái.
Phiếu đi này. Vui vì công đoàn đã hỗ trợ cho tất cả các người lao động.
Để được cái sắm được cái Tết nó bình ổn hơn.
Ngoài chương trình chợ Tết công đoàn.
Nhiều hoạt động chăm lo cho đoàn viên.
Công nhân viên chức người lao động.
nhân dịch tết quyên đáng dắp thịnh hai nghìn hai mươi bốn
Sẽ được Đà Nẵng tổ chức trong thời gian đến.
Như tổ chức các chuyến xe.
Đưa đoàn viên người lao động và gia đình.
Về quê đón Tết.
đối với lao động
Lao động không về quê.
Lao động đơn thân có hoàn cảnh khó khăn.
Sẽ gặp mặt tặng quà động viên.
Qua nắm tình hình của liên đoàn thành phố.
Và Sở Lao động Thương binh.
Đối với tình hình doanh nghiệp.
Thì gặp rất nhiều khó khăn.
Do cái suy giảm kinh tế.
Do cái tác động của.
Nguồn cung như là đầu vào.
Nên là một số đơn vị phải giảm đơn hàng.
Giảm giờ làm.
Nên là công nhân gặp rất nhiều khó khăn.
Chính từ cái khó khăn đó.
Nên là những cái chăm lo cho đoàn viên người lao động.
Sẽ tăng hơn so với năm 2000.
Tình hình kinh tế cũng như đời sống.
Của người lao động vẫn còn nhiều khó khăn.
Hy vọng rằng những sự chăm lo.
Quan tâm sẽ góp phần giúp người lao động.
Có một cái Tết đủ đầy hơn.
Tiếp động lực để họ yên tâm.
Lao động sản xuất.
Tiếp theo chương trình, xin mời quý vị cùng theo dõi.
Những tin tức kinh tế đáng chú ý khác.
Trong Kinh tế phương Nam.
Hoàng Trí xin kính chào quý vị và các bạn.
Đang cùng đến với tin tức của Kinh tế Phương Nam.
Những con rồng có kích thước lớn.
Có chiều dài đến 40 mét.
Dùng để trưng bày ngoài trời.
Đang được tạo hình tại các xưởng gia công linh vật.
Ở thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Có giá lên đến hơn 100 triệu đồng.
Phần lớn sản phẩm tại đây.
Được chế tạo từ chất liệu mút xốp.
Phủ lớp composite.
Bên trong các linh vật được đúc khuôn sắt.
Để tạo hình chắc chắn và đứng vững.
Khác với mọi năm.
Linh vật năm nay là loài không có thật.
Do đó, việc tạo hình sản xuất.
Phải tỉ mỉ, chính xác.
Để đáp ứng nhu cầu về chất lượng và kiểu dáng.
Nhân công sử dụng máy móc.
Trong việc tạo khuôn mẫu từ xốp.
Các công đoạn còn lại đều cần bàn tay người thợ.
Tiếp nối thành công sau 13 năm tổ chức.
Lễ hội đường sách Tết Giáp Thìn.
Năm 2024 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Với chủ đề Xuân yêu thương.
Tết Sum Vầy sẽ có 52 hoạt động.
Nhiều hoạt động lần đầu tiên xuất hiện.
Hứa hẹn sẽ là điểm nhấn cho đời sống văn hóa thành phố.
Lễ hội đường sách Giáp Thìn.
Sẽ khai mạc vào 17 h ngày 7 tháng 2.
Và kéo dài xuyên suốt đến hết ngày 14 tháng 2.
Tại tuyến đường Lê Lợi.
Từ Nguyễn Huệ đến Bùng Binh Quách Thị Trang.
Quận 1, thành phố Hồ Chí Minh.
Được chia thành ba khu vực chính.
Khu A từ đường Nguyễn Huệ đến Pasteur.
Diễn ra lễ khai mạc.
Và nhiều nội dung trưng bày, triển lãm đặc sắc.
Như triển lãm, giới thiệu các tác phẩm.
Bài thơ chúc Tết, bài báo của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Khu B từ đường Pasteur đến Nam Kỳ Khởi Nghĩa.
Là không gian dành cho công nghệ trong ngành sách.
Như sách nói, sách điện tử.
Và các gian hàng đơn vị xuất bản, phát hành.
Với nhiều tựa sách hay, đa dạng thể loại.
Khu C từ đường Nam Kỳ Khởi Nghĩa.
Đến bùng binh Quách Thị Trang.
Khu vực dành cho thiếu nhi với gian hàng sách.
Khu vui chơi nhằm khuyến khích đọc.
Khuyến khích khả năng tư duy sáng tạo của các em.
Và là khu vực dừng chân nghỉ ngơi.
Cho bạn đọc, người dân đến tham quan.
thưa quý vị trong năm hai nghìn hai mươi ba
Số lượng trường hợp vi phạm hàng giả.
Trên địa bàn của thành phố Hồ Chí Minh tăng hơn.
So với cùng kỳ năm trước.
Trong đó kinh doanh hàng giả, giả mạo.
Về nhãn hiệu và xâm phạm quyền sở hữu trí tuệ.
Là hơn 1.300 trường hợp vi phạm.
Năm 2023, công tác kiểm tra xử lý.
Tình hình buôn lậu, kinh doanh hàng giả.
Hàng không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Hàng xâm phạm quyền sở hữu công nghiệp.
Gian lận thương mại vẫn không có dấu hiệu giảm.
Thể hiện rõ ở số lượng trường hợp vi phạm.
Đều tăng hơn so với cùng kỳ năm trước.
Hành vi kinh doanh hàng lậu.
Là gần 1.100 trường hợp vi phạm.
Kinh doanh hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Là gần 1.600 trường hợp vi phạm.
Kinh doanh hàng hóa giả mạo nhãn hiệu.
Và xâm phạm quyền sở hữu trí tuệ.
Là hơn 1.300 trường hợp vi phạm.
Các đội quản lý thị trường.
Đã kiểm tra xử lý hơn 1.300 trường hợp vi phạm.
Về hàng giả và xâm phạm quyền sở hữu trí tuệ.
Tổng số tiền phạt xử lý hơn 14,9 tỷ đồng.
Khi tôi chọn mua hàng.
Thì tôi phải chọn những mặt hàng.
Có nhãn mác đàng hoàng.
Đúng theo tiêu chuẩn.
Gia đình và những người dân.
Họ mua hàng á.
Để đảm bảo sức khỏe.
Và an toàn.
Đi mua đồ thì cũng khó.
Cũng khó biết lắm.
Tại bây giờ hàng giả.
Nó sẽ với hàng thật.
Nó cũng khó phân biệt lắm chị.
Nhưng mà giống như mình sẽ đi.
Những cái cửa hàng mà mình quen nè.
Rồi những nơi uy tín.
Thì mình sẽ an tâm hơn.
Như vậy thôi.
Chứ còn nếu mà nói là.
Để mà phân biệt được 100%.
Mặc dù Cục Quản lý Thị trường.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã tăng cường công tác kiểm tra.
Tại các khu vực trọng điểm như.
Các tuyến phố du lịch.
Địa bàn nổi cộm.
Trung tâm thương mại.
Và phát hiện xử lý nhiều vụ việc.
Tạm giữ số lượng lớn hàng hóa.
Nhưng tình hình kinh doanh hàng hóa.
Giả mạo nhãn hiệu.
Vẫn không có dấu hiệu suy giảm.
Số lượng nhãn hiệu bị làm giả.
Cũng ngày càng đa dạng.
Nhiều thương hiệu gây khó khăn.
Trong công tác xác định hàng hóa.
Thật giả cho lực lượng quản lý thị trường.
Tình hình kinh doanh.
Trong lĩnh vực thương mại điện tử.
Các trang mạng xã hội.
Như Facebook, Zalo.
Trong tình hình hiện nay rất phức tạp.
Việc tạo lập tài khoản.
Sử dụng thông tin giả.
Để bán hàng rất khó.
Để xác định được đối tượng vi phạm.
và nơi chứa trữ lượng hàng hóa vi phạm.
Để kiểm tra, xử lý.
Trong cái giai đoạn trước.
Trong và sau Tết Nguyên Đán.
Thì tình hình.
Nhận thấy tình hình diễn biến.
Theo cuối năm.
Thì thường là.
Nhu cầu mua sắm của người dân sẽ tăng cao.
Đó là vào những tháng cuối năm này.
Mùa lễ hội.
Đặc biệt là những tháng cuối năm.
Giai đoạn trước, trong và sau Tết Nguyên Đán.
Cho nên là ngay từ.
Giữa tháng 11 năm 2023.
Thì cục Quản lý thị trường Thành phố Hồ Chí Minh.
Ban hành kế hoạch cao điểm.
Chống buôn lậu, hàng gian, hàng giả.
Và như những số liệu vừa nêu qua.
Thì cũng đã thể hiện được rõ.
Sự quyết liệt, quyết tâm.
Xử lý xử phạt.
Những hành vi buôn lậu bán hàng giả.
Bảo đảm.
Quyền lợi người tiêu dùng.
Đặc biệt là trong dịp Tết.
Thì tất cả những mặt hàng này.
Ảnh hưởng rất lớn đến quyền lợi.
và bên cạnh đó là ảnh hưởng sức khỏe
Người tiêu dùng.
Lực lượng quản lý thị trường Thành phố Hồ Chí Minh.
Chỉ đạo thực hiện của Bộ Công Thương.
Tổng cục Quản lý thị trường, Ủy ban nhân dân thành phố.
Thực hiện nghiêm tất cả kế hoạch.
Chương trình hoạt động đề ra.
Làm sao để tạo được một mà tạo được.
Cho người dân, người tiêu dùng.
An tâm khi mua hàng hóa.
Đặc biệt là trong dịp Tết.
Thời điểm cận Tết.
Nhu cầu tiêu thụ hàng hóa tăng cao.
Lợi dụng điều này, các đối tượng sản xuất.
Kinh doanh hàng giả gia tăng hoạt động.
Do đó, bên cạnh việc tăng cường công tác.
Kiểm tra xử lý của cơ quan chức năng.
Người dân cần cẩn trọng trong việc chọn.
Mua hàng hóa nên chọn mua hàng.
Có nguồn gốc xuất xứ, những cửa hàng.
Có uy tín để tránh mua nhầm hàng giả.
Hàng không đảm bảo chất lượng.
Viện Nghiên cứu Phát triển Thành phố Hồ Chí Minh.
Cho biết, theo như kế hoạch trong cuối tháng 1.
Thành phố Thủ Đức và quận 3.
Phối hợp với các đơn vị liên quan.
Tổ chức chương trình hỗ trợ live stream.
Giúp hộ nông dân bán hàng mùa Tết.
Chương trình tại quận 3 và thành phố Thủ Đức.
Sẽ có nội dung chính là hỗ trợ doanh nghiệp.
Nông dân nhà vườn livestream bán hàng Tết.
Trên một số sàn thương mại điện tử.
Đặc biệt bán hoa kiển dịp Tết.
Dịp cận Tết, các sàn thương mại điện tử.
Sẽ phối hợp với nhiều trung tâm thương mại.
Tại thành phố Hồ Chí Minh mời người có sức.
Ảnh hưởng đến livestream bán hàng.
Cho các doanh nghiệp gian hàng liên quan.
Trước đó, trong phiên livestream chiều 9 tháng 1.
Tại chợ Lách tỉnh Bến Tre để hỗ trợ nhà vườn.
Cơ sở sản xuất bán hàng đã có 19,5 triệu lượt.
Tiếp cận online tạo ra hơn 5.000 đơn hàng.
Trong 4 tiếng livestream, bốn nhà sáng tạo nội dung.
Đã bán được hơn 1.500 đơn lạp xưởng Tiền Giang.
bảy trăm mười bốn đơn cây cảnh cho vụ cây giống huyền linh
Chợ Lách Bến Tre và hơn 300 đơn hàng thịt gác bếp.
Cục Thương mại điện tử và Kinh tế số.
Mới đây đã thống kê với tốc độ tăng trưởng 37.
Doanh thu thương mại điện tử của thành phố Hồ Chí Minh.
Trong năm 2023 cao nhất cả nước.
Chiếm 1/3 tổng doanh thu toàn ngành.
Doanh số mua trong thương mại điện tử.
Tại thành phố Hồ Chí Minh đạt 6,2 tỷ đô la Mỹ.
Doanh số bán là 4,7 tỷ đô la Mỹ.
Các con số này đóng góp đáng kể.
Và quy mô thị trường thương mại điện tử.
Năm tỷ usd của cả năm.
Theo Sở Công Thương tp Hcm.
Hiện thành phố là nơi đặt trụ sở làm việc.
Của hầu hết doanh nghiệp kinh doanh thương mại điện tử.
Và dịch vụ bổ trợ thương mại điện tử của cả nước.
Nơi đây cũng dẫn đầu các xu thế mới.
Về thương mại điện tử.
Tuy vậy, sự phát triển nhanh chóng của kênh thương mại này.
Cũng đem lại những thách thức trong công tác quản lý nhà nước.
do đó trong năm hai nghìn hai mươi bốn
Sở Công Thương tp Hcm.
Cố gắng xây dựng bộ dữ liệu.
Của những người bán, doanh nghiệp có doanh số lớn.
Từ đó có cơ sở để tăng cường kiểm tra.
Liên quan đến thuế và chất lượng của hàng hóa.
Trên sàn thương mại điện tử, xây dựng môi trường kinh doanh lành mạnh, bền vững. Kiểm soát chất lượng nông sản, giảm công lao động, giảm chi phí sản xuất, đó là những kết quả.

Đã có thể tiếp cận được nông nghiệp thông minh.
Bằng những cách làm phù hợp.
Và phóng sự này cũng sẽ khép lại.
Những tin tức của Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Một nhà kính canh tác nông nghiệp.
Tại một nơi khá heo hút.
Ở xã Đà Loan, huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng.
Nhưng bên trong nhà kính này.
Lại là những điều khá bất ngờ.
Nông dân không cần đến tận vườn.
Nhưng vườn cà chua thì ngày ngày.
Vẫn được tưới nước, bón phân.
Tùy theo từng giai đoạn.
Cây cà chua cần bao nhiêu nước?
Cần bao nhiêu phân bón.
Được lập trình sẵn. Điều ưng ý hơn.
Nước tưới trong đó có phân bón.
Đưa thẳng vào từng gốc cây.
Sau đó được thu hồi.
Theo tính toán.
Thông thường một sào 1.000 mét vuông cà chua.
Mỗi tháng tốn đến 5 triệu đồng tiền phân bón.
Nhưng với cách tưới này.
Chỉ còn 1 triệu đồng. Rất nhàn nhã lắm. Rồi nước, hệ thống nước non rồi mình cũng không lo.
Không có lo lý gì hết, không có rơi rớt đâu mà sạch sẽ nữa. Giảm nhân công, tiết kiệm năng lượng.
Giảm nước tưới và phân bón.
Trong khi năng suất và chất lượng nông sản.
Thì là vượt trội.
Đó là những gì có được.
Khi anh Nguyễn Đức Huy thực hiện cải tiến công nghệ thủy canh.
Theo hướng phù hợp hơn với nông dân Lâm Đồng.
Ưu điểm của hệ thống này là.
Thứ nhất là đơn giản.
Dễ lắp đặt.
Rất là tiết kiệm nước.
Tại vì nó hồi lưu liên tục.
Và thứ ba là.
Cái hệ thống nó chia nhỏ ra.
Thì khi mà dịch bệnh xảy ra.
Thì nó chỉ xảy ra.
Từng vùng từng vùng.
Mình có rất là dễ dàng kiểm soát được.
chiến tích canh tác nông nghiệp
Ứng dụng công nghệ cao ở Lâm Đồng.
Hiện đã lên trên 65.000 hecta.
Chiếm hơn 20% diện tích canh tác.
Với nền tảng này.
Lâm Đồng sẽ là địa phương đi đầu.
Về nông nghiệp thông minh.
Giải quyết được rất nhiều trong khâu canh tác.
Ví dụ như là kiểm soát môi trường.
Nếu như không có những cái hệ thống.
Nông nghiệp công nghệ thông minh đó.
Kiểm soát giúp con người.
Thì rất rất khó có thể tạo ra được một cái môi trường.
Phù hợp với các loại cây trồng.
Tỉnh Lâm Đồng đưa ra mục tiêu.
đến năm hai nghìn hai mươi năm
Có ít nhất 1.000 hecta canh tác nông nghiệp thông minh.
Cách mà nhiều nông dân lựa chọn.
Là đầu tư theo lộ trình.
Với những công nghệ phù hợp.
Để dần tiếp cận nông nghiệp thông minh.
Tập huấn đào tạo thì hiện nay là.
Lực lượng khuyến nông.
Cũng các đơn vị của sở.
Cũng đang nỗ lực tập huấn chuyển giao.
Kỹ thuật hướng dẫn nông dân.
Là áp dụng nông nghiệp thông minh trong sản xuất.
Với Lâm Đồng, nông nghiệp luôn là trụ đỡ kinh tế.
Chính những đầu tư đúng hướng về công nghệ.
Sẽ giúp cho Lâm Đồng trở thành trung tâm.
Nghiên cứu sản xuất nông nghiệp công nghệ cao.
Tầm quốc gia và quốc tế.
Và những thông tin vừa rồi.
Cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
kính chào tạm biệt quý vị